Với chủ đề Hãy hành động vì môi trường xanh sạch đẹp, tỉnh Hưng Yên đã tổ chức lễ phát động phong trào hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2016 và ra quân làm vệ sinh môi trường.
Hàng trăm cán bộ nhân viên của nhiều cơ quan đơn vị và nhân dân thành phố Hưng Yên đã tỏa ra các tuyến phố, công viên trồng cây xanh, thu gom rác thải làm vệ sinh môi trường.
Qua đó góp phần đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cộng đồng trong công tác bảo vệ môi trường, phát huy sức mạnh cộng đồng cùng hành động làm cho thế giới sạch hơn, gắn trách nhiệm bảo vệ môi trường với các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp và cộng đồng dân cư.